Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dẫn đầu đoàn công tác đi thăm, động viên và tặng quà các gia đình và nạn nhân chịu ảnh hưởng do lũ quét tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ và đoàn công tác đã đến bản Hua Năm, bản Huồi Liếng thuộc xã Nạm Păm, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của trận lũ quét vừa qua.
Tại đây, Phó Chủ tịch Quốc hội đã thăm hỏi, động viên và chia sẻ về những mất mát về người và tài sản của bà con, chia sẻ về nỗi đau mất bố và anh trai với cháu Quảng Thị Xuân ở bản Hốc.
Phó Chủ tịch Quốc hội động viên cháu cố gắng vượt qua nỗi đau, chuẩn bị tinh thần vào năm học mới tốt nhất.
Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác cũng tặng quà cho gia đình anh Lò Văn Cu ở bản Huổi Hốc, anh Cà Văn Uẩn ở bản Huổi Liếng đều có vợ và con bị mất trong trận lũ quét.
Phó Chủ tịch Quốc hội động viên các gia đình sớm vượt qua nỗi đau để ổn định cuộc sống, đồng thời yêu cầu chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng nhanh chóng tìm kiếm các thi thể còn mất tích.
Lo tang lễ chú đáo cho các nạn nhân và ổn định đời sống bà con vùng lũ, nhất là những hộ có người bị chết, mất tích.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm hỏi và tặng quà cho những người bị thương do mưa lũ đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mường La.